Tại tỉnh Thái Nguyên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên vừa tổ chức hội nghị giống cây trồng lâm nghiệp.
Tham dự có đại diện lãnh đạo một số cơ quan Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đại diện lãnh đạo 40 tỉnh thành, các ngành.
Cùng các trường đại học, công ty, đơn vị điển hình về sản xuất kinh doanh giống cây lâm nghiệp trong cả nước.
Thời gian qua, công tác quản lý giống cây trồng lâm nghiệp vẫn còn nhiều hạn chế.
Như vẫn còn khoảng 15% lượng cây giống được xuất bán hàng năm chưa được kiểm soát.
Số lượng giống được công nhận lớn 183 giống nhưng mới chỉ có 32,7% số giống được đưa vào sản xuất.
Bên cạnh đó, giá thành cây giống còn cao, nguồn giống có chất lượng di chuyển cao còn hạn chế.
Trong công tác nghiên cứu chọn tạo giống chưa quan tâm đúng mức tới giống cây bản địa, cây gỗ lớn.
Trong thời gian tới, Tổng cục Lâm nghiệp, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh.
Cần tiếp tục tham mưu chỉ đạo thực hiện đồng bộ quyết liệt các giải pháp quản lý giống cây trồng lâm nghiệp.
Đặc biệt, các doanh nghiệp, hiệp hội cần phát huy hơn nữa vai trò hạt nhân.
Trong việc thúc đẩy các hoạt động ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất kinh doanh giống.
Chuyển giao kịp thời những thành tựu khoa học vào sản xuất, liên kết với chủ rừng đầu tư phát triển lâm nghiệp một cách hiệu quả và bền vững.